Bút ký, truyện ký của các tác giả đồng bằng sông Cửu Long đã ra đời.
Mang đến món ăn tinh thần bổ ích, lành mạnh cho độc giả trong vùng và độc giả cả nước nói chung.
Những thế hệ nhà văn nhà thơ kế tiếp nhau tạo nên một sự sung sức liên tục.
Cho phong trào sáng tác văn học của cả vùng.
Và hiện tại đang là thời của một lớp trẻ được nhiều người biết đến.
Như Nguyễn Ngọc Tư, Vương Huy, Huỳnh Thúy Kiều, Vũ Thiên Kiều, Lê Minh Nhật.
Nguyễn Thị Việt Hà, Lê Quang Trạng, Nguyễn Đức Phú Thọ.
Tuy nhiên, văn học vùng đồng bằng sông Cửu Long 45 năm qua vẫn có những cái thiếu.
Thậm chí thiếu trầm trọng, đó là thiếu hoạt động lý luận phê bình văn học.
Mang tính chuyên nghiệp, giàu chất học thuật, thiếu cả không khí sáng tác.
Mang tính liên kết, lan truyền mạnh mẽ giữa các hội văn học nghệ thuật trong toàn vùng.
Xin kính chào quý khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cuối tháng 9 đầu tháng 10 năm 2019 vừa rồi.
Hội Nhà văn Việt Nam đã phối hợp với Hội Văn học Nghệ thuật Nguyễn Đình Chiểu, tỉnh Bến Tre.
Để tổ chức một hội thảo quốc gia về văn học vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là một hội thảo rất cần thiết để nhìn lại và tổng kết về văn học đồng bằng sông Cửu Long.
Trong 45 năm qua, kể từ khi đất nước thống nhất.
Có thể nói rằng văn học đồng bằng sông Cửu Long.
Là vùng văn học lớn và đã có nhiều thế hệ tác giả nổi tiếng.
Tuy nhiên, cũng như là các vùng văn học khác.
Trong thời buổi kinh tế thị trường và hội nhập hiện nay.
Nó cũng có những vấn đề của nó.
Và chính vì thế mà việc tổ chức hội thảo nói trên lại càng tỏ ra cần thiết hơn nữa.
Để tìm hiểu cụ thể hơn về vấn đề này.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi có một vị khách mời đặc biệt.
Đó là nhà thơ Kim Ba.
Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật Nguyễn Đình Chiểu của tỉnh Bến Tre.
Ông Kim Ba sẽ cùng tham gia trao đổi trò chuyện với chúng tôi trong chương trình hôm nay.
Với tư cách là Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật Nguyễn Đình Chiểu của tỉnh Bến Tre.
Tức là một trong hai đơn vị mà đứng ra đồng tổ chức cái hội thảo về văn học đồng bằng sông Cửu Long vừa rồi ấy.
Thì xin ông cho biết là những cái nét lớn về cái hội thảo đó.
Cũng như là trong cái hội thảo đó.
Có những vấn đề nào nổi cộm cần được đặt ra để mà giải quyết.
Hội thảo này thì.
Phải nói là hết sức là cần thiết.
Đối với văn học đồng bằng sông Cửu Long.
Là bởi vì là đã từ rất lâu rồi.
Thì văn học đồng bằng sông Cửu Long không có tổ chức cái hội thảo.
Để có cái dịp mà nhìn lại, tổng kết.
Một cái chặng dài đội ngũ sáng tác văn học ở đồng bằng sông Cửu Long.
Mà cái này là những là 45 năm.
Năm năm văn học đồng bằng sông Cửu Long.
Thì là còn có những cái vấn đề cần phải đặt ra.
Phải nhìn nhận, phải mổ xẻ.
Ví dụ như là bây giờ văn học trong cái tình hình mới hiện nay nè.
Đặc biệt các cái phương tiện mà thông tin truyền thông nó phát triển như vũ bão đó.
Cái vai trò của văn học như thế nào?
Nó ảnh hưởng tới công tác, công việc sáng tác của các nhà văn, nhà thơ như thế nào.
Tiếp cận công chúng cho công chúng bạn đọc như thế nào.
Nói chung là.
Cái tâm lý mà tiếp nhận của bạn đọc ra sao. Thì nói chung là tất cả những cái vấn đề đó.
Thì đều được đặt ra ở trong hội thảo.
Thưa nhà thơ Kim Ba, theo như chúng tôi được biết ấy, thì.
Vùng văn học đồng bằng sông Cửu Long kể từ ngày mà đất nước thống nhất ấy,
Tức là từ năm 1975 đến nay.
Năm năm đã qua thì cái giai đoạn đầu ấy thì theo sự quan sát của chúng tôi là nó.
Có những cái tác giả rất là nổi tiếng trên văn đàn cả nước xuất hiện.
Thế thì với tư cách là người trong cuộc.
Ông có thể cho biết là có một cái sự biến chuyển, một sự thay đổi nào đó.
Giữa thế hệ cầm bút trước và thế hệ cầm bút bây giờ hay không ạ?
Cái sự phát triển văn học đồng bằng sông Cửu Long á.
Là từ năm 1975 trở về sau này.
Thì càng lúc càng đa dạng càng phong phú, nó không có bị đứt mạch.
Và đội ngũ càng ngày càng được trẻ hóa và.
Cái số lượng thì nó cũng.
Đông lên, chất lượng là cũng có là biến chuyển.
Chứ nó không có phải như là những cái lớp nhà văn mà trưởng thành sau giải phóng.
Tức là bây giờ là lớp trẻ bây giờ là họ được bổ sung nhiều cái kiến thức.
Rồi họ tiếp cận nhiều dòng văn học.
rồi họ không có bị những cái ảnh hưởng mà của cái nền văn học tải đạo đó chi phối
Không có bị những cái ảnh hưởng mà của cái nền.

Cho nên là cái sáng tác của họ là vì sau này là có rất nhiều cái mới, cái đa dạng.
Và nó cũng rất là phong phú.
Tôi có cảm giác là nó đang cố gắng.
Để là bắt kịp hiện đại của văn học của cả nước.
Chứ nó không có ngủ yên, không có.
cho nên là theo tôi á là giàn học bây giờ của đồng bằng xuân quang long hiện giờ nó rất tốt nhất
Theo tôi á, là văn học bây giờ nó của đồng bằng.
Sông Cửu Long hiện giờ nó vẫn đang tiếp tục phát triển và tôi thấy rằng là nó phát triển là có chiều hướng là đi vào cái mới, đi vào chiều sâu hơn.
Như vừa rồi trong phát biểu của mình ấy, thì ông có nói tới cái tâm lý tiếp nhận của công chúng bây giờ.
Thế thì nó dẫn tới một cái điều mà chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Tức là với tất cả những cái sáng tạo của các tác giả, đặc biệt là các tác giả trẻ bây giờ của vùng văn học đồng bằng sông Cửu Long thì họ sẽ được tiếp nhận thế nào ạ?
Bởi vì trong cái bối cảnh mà như chúng ta cùng thừa nhận với nhau ấy, là cái văn hóa đọc ít nhiều nó đã bị lép vế so với văn hóa nghe nhìn cũng như là tất cả các loại hình giải trí hiện đại khác.
Thế thì trong bối cảnh đó thì cái phản ứng của công chúng độc giả đối với sáng tạo của các nhà văn, mà cụ thể là các nhà văn đồng bằng sông Cửu Long thế nào?
Người sáng tạo thì họ luôn luôn họ chủ động.
Cho nên là khi họ sáng tạo thì họ sáng tạo bằng cái.
Cái năng lực cá nhân của họ, trong đó có cái phần sở thích.
Tôi nói sở thích ở đây là ví dụ như là họ yêu thích một nền văn học nào đó, hoặc là họ yêu thích một trào lưu văn học nào đó.
Thì họ sẽ tập trung họ sáng tác theo cái hướng đó.
Là nó làm cho cái văn học của khu vực nó trở nên là nó đa dạng, nó phong phú.
Tuy nhiên cái vấn đề là những cái mới đó đó mà làm sao để cho.
Nó đi vào rộng rãi trong đọc thì nó lại là chuyện khác, nó lại còn đòi hỏi nhiều yếu tố khác nữa.
Chứ riêng về một tác giả thì cũng không có thể mà tự mà tác động mạnh trong cái vấn đề tiếp nhận của độc giả đâu.
Mà cái này nó còn đòi hỏi nhiều nhiều nhiều khâu khác.
Trong đó là có khâu là quảng bá nè, rồi cổ súy nè, giới thiệu nè.
Thì những cái khâu đó có khi là chúng ta làm không, chúng ta.
Còn phiến diện lắm, nó không có tới.
Cho nên là nó cũng phải nói thật là nó cũng ảnh hưởng tới cái sự tiếp nhận của độc giả.
Bởi vì người ta nói rằng là một tác phẩm hay thì cần phải được quảng bá, giới thiệu càng nhiều càng tốt.
Mỗi một giai đoạn của đời sống thì là nó lại khoác lên một ý nghĩa mới.
Thì những cái đó cần phải phân tích, giới thiệu.
Mà cái đó muốn làm cái đó.
Thì phải là giới chuyên môn.
Đấy, thì cái giới chuyên môn mà lý luận phê bình đó thì có nhiều khi lại là ở đồng bằng sông Cửu Long lại là còn mỏng, quá mỏng.
Cho nên là nó cũng ảnh hưởng.
Xét về số lượng tác giả là hội viên Hội Nhà văn Việt Nam thì tỉnh Bến Tre nói riêng và toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung còn khá khiêm.
Tốn.
Nếu so với những vùng miền khác trên cả nước, thậm chí so với chính tiềm năng nhân lực sáng tác của địa phương.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, khi văn hóa đọc có phần bị văn hóa nghe nhìn lấn át, khi sách văn học có phần yếu thế hơn so với báo chí, truyền thông, mạng xã hội và các loại hình giải trí hiện đại khác.
Thì đất để các tác giả đồng bằng sông Cửu Long đăng tải sáng tác cũng không được rộng.
Như mọi hội văn nghệ địa phương khác, Hội Văn học Nghệ thuật Nguyễn Đình Chiểu tỉnh Bến Tre chỉ có một tờ tạp chí là tạp chí Hàm Luông, hoạt động với một ngân sách ít ỏi và một sự nỗ lực vượt khó rất lớn của anh em trong hội.
Sau năm 1975 đó thì mình có một cái đội ngũ các cái nhà văn, nhà thơ, đặc biệt đó là các cái nhà văn mà quê gốc đồng bằng sông Cửu Long, sau kháng chiến trở về.
Rồi hoạt động trong cái lĩnh vực văn học nghệ thuật ở các cái địa phương, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh và một số các tỉnh thành khác.
Thì cũng có thể xem đó như là một cái nòng cốt. Các nhà văn đó, các nhà văn nhà thơ đó vừa làm cái công tác ở các cái hội văn học nghệ thuật ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đồng thời cũng giúp hỗ trợ cho các cái hội văn học nghệ thuật ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, là nơi quê hương của các nhà văn đó.
Thì tôi nghĩ rằng cái đó.
Nó tạo ra một cái đòn bẩy ban đầu rất là quan trọng để cho cái lực lượng kế thừa trong cái văn học nghệ thuật của đồng bằng sông Cửu Long có cái bước chuyển hóa.
Sau đó thì một khoảng thời gian thì ở cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long có một số các cái đội ngũ lớn lên từ ở các cái địa phương và đã tạo ra một cái bước chuyển.
Cho chính trên cái quê hương của mình trong cái thời gian đó.
Có thể kể ra thí dụ như là Mai Bửu Minh ở An Giang, Võ Diệu Thanh cũng ở An Giang.
Rồi Ngọc Tư, Nguyễn Ngọc Tư ở Cà Mau, rồi ở Long An thì có chị Lan, và vân vân.
Riêng về Bến Tre đi thì tôi thấy như thế này, riêng về Bến Tre thì.
Sau tiếp quản thì cái Hội Văn học Nghệ thuật Nguyễn Đình Chiểu của Bến Tre cũng được xem là một cái hội có cái truyền thống hoạt động văn học nghệ thuật tương đối mạnh.
Cái này nó có cái truyền thống từ trong cái kháng chiến.
Và cái đội ngũ các cái nhà văn, nhà thơ của Bến Tre mà hiện cho vào cái thời điểm sau giải phóng chừng 20 năm trở về sau thì cái đội ngũ nhà văn nhà thơ.
Đưa đứng vào.
Cái hội nhà văn Việt Nam thì cũng tương đối là đông so với trong khu vực.
Những cái nhà văn, nhà thơ cũng góp phần tạo ra một cái bước chuyển lớn và khá mạnh vào cái thời kỳ còn là ở một cái giai đoạn bao cấp của đất nước.
Thế nhưng mà các anh chị đó đã tạo ra những cái nỗ lực để giúp cho các cái phong trào ở các địa phương đi lên.
Thí dụ như có thể kể ra như là các cái nhà văn như là Hàn Vĩnh Nguyên, Nguyên Tùng, Phạm Thị Ngọc Điệp.
Rồi từ Phạm Hồng Hiên, những cái nhà thơ mà cụ dân dân, những cái nhà thơ mà cũng có đóng góp vào cái phong trào ở cho cái địa phương.
Thí dụ như là Tô Nhược Châu, rồi Kim Ba.
Về các cái mảng lý luận và văn học dân gian thì có Hồ Trường thì vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng chính những cái anh chị này là cái lực lượng nòng cốt để tạo ra cái bước chuyển cho cái Bến Tre.
Về văn học nghệ thuật trong cái thời gian vừa qua.
Theo tôi thì cái văn học đồng bằng nó vẫn bình bình thôi.
Nó thỉnh thoảng thì có một lúc thì một vài tác giả có nổi trội.
Nhưng mà cái bình thường thì nó cũng so với ở các nơi khác hoặc là ở Hà Nội thì nó cái không khí.
Cái không khí của đồng bằng.
Nó không có bằng.
Riêng ở Bến Tre thì cái không khí nó trầm lặng nhiều hơn.
Anh em thì cũng viết, cũng say mê đó.
Nhưng mà có cái là nó bình lặng hơn.
Nó trầm lắng hơn. Một.
Gần đây thì ở đồng bằng có một số tác giả trẻ.
Thí dụ như là theo.
Tôi thì có như Lê Quang Trạng, có Vĩnh Thông, có Hoàng Khánh Duy.
Nhưng mà ở.
Hoàng Khánh Duy thì ở Cần Thơ.
Nhưng mà ở Bến Tre thì có ít hơn.
Nhưng mà cũng có một số tác giả cũng đã trên 30, 40 rồi.
Cũng gọi là trẻ.
Ví dụ thơ thì có Nguyễn Đăng Khương.
Văn thì có Ngọc Vinh.
Có anh Nguyễn Thảo Nguyên.
Được cái giải nhất về truyện ngắn đồng bằng cách nay mấy năm đó.
Chứ còn mà nói chung là anh em sáng tác ở đồng bằng làm như đó.
Nó có hồi xưa tới giờ.
Mà nhất là ở Bến Tre đó.
Xưa tới giờ chứ không phải là gần đây nữa.
Tức là cái không khí sáng tác nó có vẻ trầm hơn.
Trầm hơn so với một số nơi khác.

Từ tất cả những gì mà chúng ta đã trao đổi với nhau từ đầu cuộc đến giờ.
Điều mà chúng tôi quan tâm sẽ là trong cái bối cảnh như vậy thì văn học đồng bằng sông Cửu Long cần những gì?
Và vai trò, cái sự tác động của các cái tổ chức hội đoàn, ví dụ như là Hội Văn học Nghệ thuật các tỉnh hay là Ủy ban Toàn quốc.
Các hội văn học nghệ thuật Việt Nam hay là Hội Nhà văn Việt Nam sẽ có những cái tác động gì?
Có những động thái gì để mà có thể giúp đỡ cho cái sự phát triển của lực lượng sáng tác trẻ ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng như là nâng cao hiệu quả của chất lượng sáng tác.
Các cái địa phương thì nó cũng xa trung ương quá.
Và cái nguồn lực của Hội Nhà văn Việt Nam thì chắc có lẽ là cũng hạn chế.
Cho nên là cái sự hỗ trợ là nó mang tính chất là cơ bản thôi.
Đấy.
Là thiết yếu.
Như là tổ chức các cuộc hội thảo, các cuộc tọa đàm vùng miền.
Chứ còn mà hỗ trợ mà cho từng hội hay này kia đó thì hội nhà văn có lẽ là ngoài khả năng.
Tuy nhiên ở đây tôi muốn nói cái chỗ là Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật của địa phương, của trung ương á.
Thì lại giữ một cái vai trò là tích cực hơn, thiết thực hơn, sát sườn hơn.
Đối với hoạt động của các hội địa phương.
Và phải nói rằng là trong mấy chục năm qua là cái sự hỗ trợ của Ủy ban Toàn quốc Liên hiệp.
Cái Hội Văn học Nghệ thuật Việt Nam đối với các cái địa phương á.
Là phải nói rằng là có tác dụng hết sức là to lớn.
Tôi dám khẳng định như thế.
Hầu hết các cái cuộc mà đi thực tế sáng tác vùng này đi sang vùng khác.
Rồi giao lưu với các hội vùng này đến với các hội vùng khác.
Rồi in tác phẩm văn học nghệ thuật cho hội viên, vân vân.
Thì là đều xuất phát từ cái nguồn hỗ trợ của Ủy ban toàn quốc.
Thì đây là tôi cho rằng đây là một cái công việc mà đối với các hội địa phương.
Là hiện giờ người ta cũng rất là cần.
Có thể nói là người ta trông chờ vào cái nguồn kinh phí của Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Việt Nam á.
Nó sẽ hỗ trợ thêm cho cái kinh phí ngân sách của tỉnh mà hỗ trợ.
Nhưng mà biết là kinh phí của tỉnh hỗ trợ.
Thì nó có điều kiện.
Anh phải làm một công việc cụ thể nào đó của ủy ban giao.
Chứ còn ở ngoài ra thì không được.
Cho nên toàn bộ cái kinh phí mà của Ủy ban toàn quốc chuyển về.
Thì hầu hết là các hội là dành cho hoạt động phong trào.
Dành cho là chuyện phát hiện các tài năng mới.
Dành cho là việc giới thiệu quảng bá tác phẩm của hội viên.
Kể cả là hội viên trung ương, hội viên địa phương.
Nói chung là làm sao để cho cái.
Giữ được cái phong trào sáng tác văn học nghệ thuật ở mỗi địa phương.
Tiếp tục nó đi đúng hướng, nó lành mạnh.
Rất cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của nhà thơ Kim Ba.
Theo quan điểm chúng tôi thì rõ ràng là.
Khi mà nhìn về văn học vùng đồng bằng sông Cửu Long trong 45 năm qua ấy,
Thì chúng ta cũng thấy là.
Dù sao chăng nữa.
Nó vẫn có một cái sự phát triển nhất định.
Và chúng tôi hy vọng là với cái nỗ lực của mỗi người cầm bút.
Thuộc cái vùng văn học nó rất là rộng lớn và giàu tiềm năng này.
Cũng như là với cái sự tác động, sự hỗ trợ.
Có hiệu quả của các tổ chức.
Ví dụ như là Hội Nhà văn Việt Nam hay là Ủy ban Toàn quốc.
Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật.
Thì cái hiệu quả và chất lượng sáng tác văn học của cái vùng này.
Sẽ ngày càng được nâng lên.
Đáp ứng tốt hơn cho cái nhu cầu về đời sống tinh thần.
Của công chúng vùng miền Tây.
Cũng như là công chúng cả nước nói chung.
Một lần nữa thì rất cảm ơn ông.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.